Các địa phương và cơ quan quản lý lao động đang tính đến biện pháp điều chỉnh tiếp nhận.
Cấp phép cho lao động nước ngoài vào Việt Nam trên nguyên tắc tuân thủ phòng dịch và chia sẻ chi phí cách ly.
Chỉ đạo của chính phủ là vừa phòng dịch nhưng vẫn phải bảo đảm ổn định sản xuất.
Việc hỗ trợ lao động nước ngoài trở lại các nhà máy mang lại lợi ích kép cho cả doanh nghiệp.
Và ổn định việc làm cho lao động trong nước.
Theo đại diện Cục Việc làm, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Việc cấp phép cho lao động nước ngoài vào Việt Nam đã được thực hiện trở lại một cách có tổ chức.
Và thực hiện cách ly đúng quy định phòng dịch của Bộ Y tế.
Các trường hợp được ưu tiên cấp phép nhập cảnh trước gồm các cán bộ, chuyên gia.
Nhà điều hành có ảnh hưởng trực tiếp đến sản xuất kinh doanh của những công trình lớn, tập đoàn lớn.
Đối với doanh nghiệp, cần chuẩn bị các phương án phòng dịch và cách ly cho người lao động.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan của Việt Nam để đưa lao động nước ngoài vào.
Cũng như việc phối hợp cho việc tổ chức địa bàn cách ly.
Và phối hợp chia sẻ kinh phí nhất định đối với cơ quan Việt Nam trong lúc khó khăn này.